Tổng thống Mỹ Donald Trump công bố đề xuất gói ngân sách cho năm 2021.
Các cơ quan của Mỹ như Bộ Ngoại giao hay Cơ quan Hàng không Vũ trụ Mỹ đã có bình luận đánh giá cũng như chỉ ra các ưu tiên của chính quyền trong thời gian tới.
Đại diện Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết đề xuất chi 41 tỷ đô la, giảm so với năm 2020, sẽ giúp các cơ quan liên quan có biện pháp cần thiết để đối phó với những mối đe dọa tới sức khỏe toàn cầu như dịch nCoV hay virus Ebola.
Đề xuất ngân sách mới sẽ tăng cường cho các hoạt động ở biên giới của Mỹ, cũng như giúp Bộ Ngoại giao có các biện pháp linh hoạt hơn trước những vấn đề khẩn cấp.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cũng bày tỏ quan điểm hài lòng khi ngân sách chi cho năm 2021 được tăng lên, giúp hiện thực hóa các tham vọng chinh phục không gian vũ trụ của Mỹ trong thời gian tới.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã công bố đề xuất gói ngân sách cho năm 2021 trị giá 4,8 nghìn tỷ đô la, trong đó số tiền chi nhiều nhất dành cho quốc phòng.